Hành trình di chuyển về quê của họ dù nhiều trắc trở, lo lắng nhưng cũng đã được các lực lượng chức năng và các địa phương bố trí trợ giúp dọc đường để người dân trở về cảm thấy ấm lòng hơn giữa lúc khó khăn này.
Sự đồng lòng sẻ chia sẽ mang lại sức mạnh để chiến thắng dịch bệnh, khôi phục và phát triển kinh tế xã hội.
Và mở đầu chương trình, xin mời quý vị cùng đến với những tin tức cập nhật về diễn biến dịch bệnh COVID-19 trong nước. Thưa quý vị và các bạn, vào sáng nay đã có thêm gần 400.000 liều vaccine Pfizer do Mỹ tài trợ về đến sân bay quốc tế.
Cho hơn 51,4 triệu liều vaccine COVID-19, triển khai thu thập thông tin số người trở về từ 19 tỉnh khu vực phía Nam kể từ ngày 1 tháng 10 cho đến nay, Bộ Y tế cho biết đã có 39 tỉnh ghi nhận hơn 157.000 người trở về địa phương, trong đó có 1.007 người có kết quả dương tính.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương tăng cường kiểm tra kiểm soát chặt chẽ di biến động dân cư, quản lý chặt chẽ công dân khi ra vào địa bàn.
Người có nguy cơ đang lưu trú, làm việc tại địa phương, doanh nghiệp như là các lái xe, phụ xe đường dài, liên tỉnh.
Người làm việc ngoài tỉnh về địa phương lưu trú, người lưu trú ngoài tỉnh về địa phương làm việc để có biện pháp quản lý phù hợp, khai báo y tế thường xuyên, xét nghiệm định kỳ.
Những ngày vừa qua, diễn biến dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội đã có nhiều chuyển biến tích cực, cho thấy là những giải pháp phòng chống dịch của các cấp chính quyền và người dân thủ đô đang đi đúng hướng.
Và một trong những nhiệm vụ quan trọng ở thời điểm này đó là hoàn thành việc tiêm vaccine mũi 2 cho người dân.
Điểm tiêm vaccine covid mười chín tại trường tiểu học Phương Liệt, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Hơn 7 giờ sáng, nhiều người dân đã đến khai báo y tế và khám sàng lọc trước tiêm.
Việc hoàn thành mũi tiêm thứ hai là niềm vui lớn giúp họ yên tâm khi làm các công việc hàng ngày.
Được đi tiêm mũi 2 thì tôi cảm thấy là rất là ổn định, bởi vì trước khi tiêm mũi 1 thì là tôi về thì sức khỏe của tôi cũng bình thường, không có vấn đề gì. Hệ thống chính trị từ phường đến khu dân cư đã vào cuộc rất là tích cực, đặc biệt là trong cái khâu tuyên truyền phổ biến đến người dân về cái tầm quan trọng của vaccine để bảo vệ sức khỏe tính mạng của người dân.
Trong thời gian vừa qua thì chúng tôi được chỉ đạo từ Đảng ủy, Ủy ban phường chỉ đạo xuống các khu dân cư tổ dân phố, thì các tổ dân phố các bác vào cuộc rất là tích cực.
Chúng tôi hiện nay là đang thực hiện tiêm trả mũi 2 theo các kế hoạch của quận và các cái số thuốc, lượng thuốc mà quận phân bổ về. Tại các điểm tiêm.
Vaccine COVID-19, phương án tiêm được lên kế hoạch cụ thể, các lực lượng như công an, y tế, hội phụ nữ, đoàn thanh niên được huy động tối đa nhằm đảm bảo an ninh an toàn cho người dân.
Trong ngày hôm nay, chỉ tính riêng trên địa bàn quận Thanh Xuân đã có 5.600 người được tiêm mũi 2 vaccine covid mười chín.
Qua lần tiêm thì tôi thấy là như người cao tuổi chúng tôi mà được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước, của chính quyền địa phương thì rất phấn khởi.
Và với sức khỏe của tôi thì.
Như tiêm lần trước thì tôi thấy là rất là bình thường.
Ủy ban nhân dân phường thì cũng phân giờ theo từng tổ dân phố nên là người dân thì cũng đến rất là đúng giờ và không bị ùn tắc.
Và cái công việc tiêm thì cũng đảm bảo theo đúng cái kế hoạch được đề ra, cũng theo như kế hoạch thì là sẽ tiêm khoảng 1.400 liều.
Thì trong ngày thứ sáu thì chúng tôi sẽ tiêm 1.000 liều và trong sáng thứ bảy thì chúng tôi sẽ tiêm 400 liều.
Theo Sở Y tế Hà Nội, căn cứ từ các mốc thời gian của từng loại vaccine.
Thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục triển khai đảm bảo tiêm vaccine mũi 2 cho người dân từ 18 tuổi trở lên, hoàn thành dự kiến trong tháng 11 năm 2021.
Đây là điều kiện quan trọng để thực hiện mục tiêu kép trong giai đoạn bình thường mới.
Nếu có vấn đề gì bất thường trong công tác tiêm chủng thì sẽ chuyển đến phòng cấp cứu và sẽ gọi cứu 115.
Ở ngay ở phía ngoài, phòng cách ly ở phía ngoài.
Để đảm bảo sử dụng vaccine đúng tiến độ, tăng nhanh diện bao phủ, Bộ Y tế đề nghị lãnh đạo các địa phương.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan xây dựng phương án, kế hoạch, chuẩn bị sẵn sàng cơ sở vật chất, trang thiết bị, nhân lực.
Để triển khai tiêm vaccine với số lượng lớn từ nay đến cuối năm 2021.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa đã đưa ra xét xử công khai sơ thẩm.
Bị cáo Hà Minh Đạo, trú tại huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, ngày 5 tháng 9, bị cáo Hà Minh Đạo cùng bố đẻ điều khiển xe ô tô tải khi đến chốt kiểm soát dịch.
Tại xã Thạch Lâm, huyện Thạch Thành thì dừng lại để các lực lượng chức năng kiểm tra và thực hiện khai báo y tế theo quy định.
Trong khi khai báo y tế, xe của Đạo dừng đỗ trên lòng đường gây cản trở các phương tiện phía sau.
Nên đồng chí Trịnh Hùng Hậu, cán bộ phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh, yêu cầu Đạo điều khiển xe sát vào lề đường.
Khi đồng chí Hậu đang giải thích thì Đạo bỏ chạy ra xe, kéo mạnh cánh cửa trúng vào vùng đầu của đồng chí Hậu.
Sau đó cố tình lái xe bỏ chạy dù đã bị ngăn cản. Xe chạy được khoảng 200 mét thì bị tổ công tác truy đuổi.
Khống chế và bắt giữ. Tại phiên tòa, căn cứ vào tính chất, mức độ nguy hiểm của hành vi mà bị cáo gây ra.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hà Minh Đạo 8 tháng tù giam.
Với hành vi tham ô tài sản, Nguyễn Thị Thu Thảo, trú tại phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Nguyên kế toán trưởng của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước khởi tố bắt tạm giam và khám xét chỗ ở.
Theo thông tin ban đầu, từ tháng 6 năm 2014 đến tháng 10 năm 2017.
Thảo được ban giám đốc trung tâm giao nhiệm vụ phụ.
Trách công tác tài chính kế toán của trung tâm.
Trong đó có trách nhiệm quản lý tài khoản ngân hàng của đơn vị.
Kể từ ngày mười tháng 8 năm 2015 đến ngày 13 tháng 10 năm 2017.
Thảo đã lợi dụng quyền quản lý tài khoản của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh.
Dùng thủ đoạn gian dối để lập các lệnh chi, ủy nhiệm chi.
Chuyển tổng cộng số tiền hơn 985 triệu đồng vào tài khoản cá nhân và người thân.
Toàn bộ số tiền này Thảo sử dụng vào mục đích cá nhân.
Tin bão khẩn cấp cơn bão số 7 vào hồi 16 h ngày hôm nay.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 110,6 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông nam đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
Tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Đến 16 h ngày mười tháng 10, vị trí tâm bão cách Hải Phòng 150 km.
Nam Định 100 km, cách Thanh Hóa 110 km, Nghệ An 130 km.
Hà Tĩnh 160 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
Tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Trong chiều tối và đêm nay, trên vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa có gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Biển động rất mạnh.
Ở Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Cảnh báo mưa lớn từ ngày chín đến ngày 12 tháng 10.
Khu vực Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Có khả năng xảy ra mưa to đến rất to do ảnh hưởng của bão số 7.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh.
khiêm thật xin kính chào quý vị
Vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh đã thí điểm vận tải hành khách hoạt động.
Và chỉ cho phép vận hành trong địa bàn thành phố.
Và sau thời gian ngắn, các quy trình vận chuyển an toàn dần đi vào ổn định.
Vì vậy, trước nhu cầu cao của người dân cần phương tiện cũng như là để doanh nghiệp.
Phục hồi sau 4 tháng không thu nhập, nhiều kiến nghị được đưa ra để nhanh chóng phục hồi.
Số lượng tài xế được cấp phép cao nhất có thể.
Từ sáng nay ngày 8 tháng 10, ô tô công nghệ chở khách đã xuất hiện nhiều hơn.
Trên đường phố thành phố Hồ Chí Minh.
Đa phần bác tài được phép hoạt động trong thời gian đầu bình thường mới.
Là lực lượng đã tham gia tình nguyện hỗ trợ y tế trong 3 tháng chống dịch.
Bởi họ đã nắm chắc các quy trình nguyên tắc phòng dịch Covid-19.
Chạy lại là một niềm rất là vui.
Mà thực sự trong thời buổi lúc mà giãn cách thì mình cũng rất là túng quẫn và tù túng.
Nhưng mà cũng trong cái sự vui đó cũng có một sự hồi hộp là sợ rằng là đông quá.
Thì không biết người ta có bị lây nhiễm hay không.
Nhưng mà cái cảm giác được mình vui là.
Mình thôi mình cảm thấy nó hạnh phúc rồi.
Taxi truyền thống cũng đã được khởi động lại từ ngày 5 tháng 10.
Cùng với nguyên tắc thí điểm 20% số phương tiện được ra đường.
Xe cũng chỉ chở một nửa số hành khách quy định.
Do đã đồng hành với thành phố Hồ Chí Minh túc trực ở các cơ sở y tế trong mùa dịch.
Taxi truyền thống khi nhận cuốc trong trạng thái bình thường mới.
Nhận nhiều cuộc gọi hỗ trợ vận chuyển khách có nhu cầu về y tế.
Cũng học hỏi nhiều thứ bên bảo hiểm y tế.
Cái thứ nhất là thực hiện.
đầu tiên là thực hiện năm k
5K, vệ sinh thường xuyên.
Thứ hai nữa là mình thường xuyên là nhỏ mũi và nhỏ mắt bằng natri cloranat 0,9.
Và hai nữa là khạc mũi, khạc họng thường xuyên bằng nước muối sinh lý.
Và vệ sinh đầy đủ.
Đi về là nó xịt khuẩn đầy đủ.
Liên tục trao đổi với anh em bằng cái việc có những cái buổi họp định kỳ hàng tuần.
Để hướng dẫn cho anh em về y tế, về chuyên môn.
Làm sao để bảo vệ an toàn cho bản thân, cho gia đình và trong những cái phục vụ khách hàng.
Xe ôm công nghệ chưa được hoạt động lại.
Ô tô vận chuyển hành khách đang thí điểm quy cách hoạt động trong trạng thái phòng dịch cao.
Nên số lượng cũng cầm chừng.
Do đó nhiều đề xuất đã được đưa ra để sớm phục hồi công suất cho các đơn vị.
Về phía Sở Giao thông Vận tải tp hcm, bước đầu đánh giá hướng dẫn của Bộ Y tế rất mở.
Cho đối tượng được ra đường nên sẽ liên tục xem xét tính an toàn của phương tiện chở khách nội đô.
Từ đó có căn cứ để mở rộng loại phương tiện cũng như mở rộng số lượng tài xế.
Về cái hướng dẫn của Bộ Y tế thì lưu thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh hiện nay thì thực hiện theo chỉ thị 18 của Ủy ban thành phố.
Và chỉ yêu cầu có hai đối tượng thôi.
Một là người mắc Covid đã khỏi bệnh dưới 6 tháng.
Và hai là đã tiêm chủng vaccine ngừa Covid ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi và sau 14 ngày.
Như vậy thì chúng ta không có yêu cầu xét nghiệm khi di chuyển ở trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi cũng mong là nhà nước làm sao có những cơ chế về thuế.
Về bảo hiểm xã hội.
Về những cơ chế tạo các điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp có thể phục hồi sau dịch bệnh và tiếp tục phát triển.
Nhiều anh em á, bây giờ thật sự trong cái thời điểm hiện tại bây giờ kinh tế khó khăn.
Mà cái vấn đề đi lại muốn chạy những cuốc xe kiếm thêm này rất là quý.
Cũng phải chờ coi thí điểm coi nó như thế nào.
Rồi bên sở, bên cơ quan chức năng họ bắt đầu mới cho bắt đầu triển khai tiếp.
Về vận tải hành khách công cộng, thành phố Hồ Chí Minh chỉ mới mở lại 4 tuyến xe buýt tại huyện Cần Giờ.
Sau bốn tuyến này, Trung tâm Giao thông Công cộng thành phố tiếp tục rà soát nhu cầu của người dân, tình hình phòng chống dịch.
Để đề xuất Sở Giao thông Vận tải chạy lại thêm nhiều tuyến nội thành khác trong thời gian tới.
Tinh thần sẽ ưu tiên các tuyến hoạt động trong vùng xanh và khu vực hoạt động nhà máy, xí nghiệp, bến xe liên tỉnh.
Trước tình trạng người dân đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam phải tự đi xe gắn máy và vượt hàng ngàn km.
Để hồi hương tránh dịch, gây mất an toàn giao thông và ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Tỉnh Quảng Nam đã phối hợp ngành đường sắt tổ chức đón 2.800 công dân về địa phương bằng tàu hỏa trong hai ngày 8 và ngày 9 tháng 10.
Đây là người có hoàn cảnh thực sự khó khăn, có nguyện vọng cấp bách được trở về địa phương.
Đối tượng ưu tiên trong đợt này là phụ nữ mang thai, phụ nữ nuôi con nhỏ dưới 12 tháng, học sinh và người già đi thăm thân nhân.
Những công dân có tên trong danh sách lên tàu về quê.
Đều phải có giấy xét nghiệm âm tính COVID-19 còn hiệu lực và tuân thủ quy định 5K trong suốt chuyến đi.
Khi đi thì nói thăm con chừng tuần nửa tháng gì rồi về, nhưng mà vào mắc dịch thì đến đây là gần 6 tháng rồi.
Nên cũng mong muốn về xa nhà lâu ngày quá rồi.
Đi xe máy về hoặc đi những là trốn tránh về xe về đồn là rất là nguy hiểm.
Cho nên là lãnh đạo tỉnh đã bàn bạc.
Và đưa đi chuyến cho những chuyến tàu như thế này là một cái điều mà với những người dân.
Những người bình thường đấy rất là vô cùng cảm động và vô cùng biết ơn.
Để đảm bảo công tác phòng dịch, ngoài những ga đã định sẵn, các đoàn tàu này sẽ không đón trả khách tại các ga dọc đường.
Và hành khách sẽ được nhân viên trên tàu phục vụ ăn uống tận nơi.
Ngoài ra, ngành đường sắt sẽ bố trí một toa riêng cho đội ngũ y tế sẵn sàng chăm sóc sức khỏe, hỗ trợ người dân khi có nhu cầu.
Có rất nhiều khó khăn nhưng chúng tôi cũng đã tổ chức những đoàn tàu phục vụ bảo đảm công tác phòng chống dịch trên tàu.
Cũng như là trong suốt quá trình đi.
Và trong cái quá trình phối hợp thì cũng đã phối hợp với các địa phương cũng như các ngành chức năng.
Phải bảo đảm công tác an toàn chống dịch và bảo đảm an toàn cho hành khách cũng như đưa bà con đi về quê an toàn.
Hành khách cứ lên ga, lên tới ga là lên tàu.
Thế cho nên là không.
Có trường hợp tụ tập và khi lên toa cũng vậy, là chúng tôi bố trí lên toa là không có dồn ứ người.
Về công tác phòng dịch trên tàu thì chúng tôi cũng đã trang bị tất cả các hệ thống phòng chống dịch theo tiêu chí 5K.
Ngoài ra chúng tôi cũng đã vẫn tổ chức cái việc phun khử khuẩn.
Trong hai ngày 8 và 9 tháng 10, mỗi ngày sẽ có hai chuyến tàu xuất phát từ ga Sài Gòn.
Và dừng đón khách tại ga Dĩ An tỉnh Bình Dương và ga Biên Hòa tỉnh Đồng Nai.
Với tổng số người được về trong 2 ngày là 2.800 người.
Tất cả hành khách trên những chuyến tàu này sẽ được đưa đi cách ly theo quy định khi về tới ga Mỹ Đức, Đồng Hới, Hoàn Lão, Minh Lệ và Đồng Lê, tỉnh Quảng Bình.
Trong thời gian tới, ngành đường sắt sẽ tổ chức thêm nhiều chuyến tàu nghĩa tình đưa người dân ở các tỉnh phía Nam có nhu cầu hồi hương theo đúng nguyện vọng.
Tất cả người dân gặp khó khăn trên được đưa về.
Quê lần này đều được tỉnh hỗ trợ vận chuyển hoàn toàn và được cách ly y tế tại xã phường theo quy định y tế.
Chúng tôi thấy rằng là thời gian qua là người dân tự phát đi về các phương tiện tự do trên các tuyến đường giao thông Bắc Nam.
Chúng tôi thấy đây thứ nhất là rất nguy hiểm, nguy hiểm bởi vì là nó dễ xảy ra tai nạn, rồi dễ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Con đường hồi hương vốn tưởng như rất đỗi bình thường, chính đáng của hàng trăm người dân các tỉnh thành trong cả.
Nước hiện đang sinh sống làm việc ở tp hcm, Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Lại đang trở nên rất gian truân khi chặng đường dài, hoạt động vận tải hành khách chưa được phục hồi.
Hy vọng rằng các địa phương sẽ phối hợp chặt chẽ để đưa đón người dân về quê an toàn, không để dịch lây lan.
Ngày 8 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Dương Văn Sáu, 64 tuổi, ngụ tại khóm 4 thị trấn Trà Cú, huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh.
Về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Theo cáo trạng, vào giữa tháng 9 năm 2020, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh phát hiện bị can Sáu.
Chỉ đạo cho bốn công nhân, có ba tài xế xe tải và một lái xe cuốc, khai thác lớp đất mặt tại hộ của bà Tăng Thị Phức.
Ngụ ấp chợ xã Lưu Nghiệp Anh, huyện Trà Cú, để chở đi san lấp công trình xây dựng ở xã Ngãi Xuyên.
Cùng huyện Trà Cú. Tại thời điểm kiểm tra, tổng khối lượng đất cát khai thác được là 18,36 mét khối.
Được biết vào ngày 12 tháng 12 năm 2019, bị can Sáu thực hiện hành vi khai thác khoáng sản không phép.
Bị công an huyện Trà Cú xứ phạt vi phạm hành chính 2 triệu đồng.
Trong quá trình điều tra tại tòa án, bị can Sáu thành khẩn khai báo và thừa nhận.
Việc khai thác đất cát dòng là vi phạm pháp luật.
Căn cứ vào tính chất mức độ hành vi phạm tội, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Tuyên phạt bị cáo Dương Văn Sáu 12 tháng tù giam.
Cũng trong ngày 8 tháng 10, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị đã bắt thành công.
Đối tượng truy nã trốn thi hành án Nguyễn Thị Bông, 46 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai tội chứa mại dâm.
Khi đang lẫn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo hồ sơ, vào năm 2016, Bông thuê đất kinh doanh quán cà phê ở xã Phú Đông, huyện Nhân Trạch.
Đến tháng 10 năm 2018, Nguyễn Thị Trúc, 48 tuổi, quê tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để xin làm nhân viên phục vụ.
Đến tháng 11 năm 2019, thì Trúc xin Bông thực hiện bán dâm tại quán cà phê.
Thì Bông đồng ý và thỏa thuận mỗi lần bán dâm Trúc thu tiền của khách tùy ý.
Nhưng phải chia lại cho Bông 70 đồng.
Đến khuya ngày 30 tháng 12 năm 2019, khi Trúc đang bán dâm tại quán thì bị công an bắt.
Từ tháng 11 năm 2019 đến ngày bị bắt, Bông thu lợi bất chính 3,6 triệu đồng.
Vụ việc sau đó công an huyện Nhân Trạch khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Do tâm lý lo sợ phải đi chấp hành án nên đến ngày xét xử, Bông không có mặt tại tòa án.
Và bỏ trốn khỏi địa phương, nhưng vẫn bị Tòa án Nhân dân huyện Nhân Trạch xứ phạt 6 năm tù.
Tội chứa mại dâm nên bị truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch đã phối hợp với công an quận Gò Vấp.
Thành phố Hồ Chí Minh bắt bông khi đang lẫn trốn tại phường 12.
Hiện công an huyện Nhân Trạch đã bắt giam giữ Bông để thi hành án theo quy định của pháp luật.